Triển lãm quốc tế lần thứ tư về ngành công nghiệp khai thác và phục hồi tài nguyên khoáng sản 2015.
Đã thu hút sự tham gia của hơn 130 doanh nghiệp triển lãm đến từ 18 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Cùng với đó là sự hiện diện của nhóm gian hàng quốc tế đến từ Anh, Phần Lan, Séc, Đức, Singapore, Trung Quốc và Australia.
Tại triển lãm, các doanh nghiệp đã đưa đến các trang thiết bị hiện đại hỗ trợ khai thác khoáng sản.
Đồng thời tại hội chợ, các máy móc, thiết bị hỗ trợ thiết bị thi công nền móng công trình.
cũng đã được giới thiệu đến đông đảo nước

Việt Nam đang trong thời kỳ phát triển, nhưng năng lực nghiên cứu khoa học và chế tạo thì còn rất nhiều hạn chế.
Và còn nhiều không gian để phát triển.
Trong khi chúng tôi có thế mạnh về nghiên cứu khoa học, cho ra các sản phẩm có hiệu suất lao động rất tốt.
Chúng tôi đã mang đến hàng trăm loại máy thi công công trình, khai mỏ, thi công cao tốc.
Những sản phẩm của chúng tôi có tính năng sử dụng ổn định, áp dụng khoa học tiên tiến trên thế giới.
Đồng thời tiết kiệm năng lượng và bảo vệ môi trường.
Do vậy, chúng tôi đến đây và mong muốn tìm kiếm những cơ hội để hợp tác.
Bên cạnh hoạt động trưng bày trong khuôn khổ triển lãm còn diễn ra các buổi hội thảo chuyên đề hữu ích.
Nhằm chia sẻ các giải pháp nâng cao năng suất khai khoáng và tiêu chuẩn an toàn trong hoạt động khai khoáng.
Khôi phục tài nguyên khoáng sản, bảo vệ môi trường.
Trong tuần, tập đoàn GFS đã tổ chức lễ ký kết hợp tác với đối tác Sunworld Trung Quốc.
Một trong những tập đoàn hàng đầu thế giới về sản xuất thiết bị thi công nền móng công trình.
Đây được xem là một bước đi quan trọng trong chiến lược phát triển của tập đoàn GFS.
Với mục tiêu đẩy mạnh lĩnh vực trọng tâm là đầu tư bất động sản và xây dựng hạ tầng.
Theo đó, tập đoàn GFS và Sun World đã ký biên bản thỏa thuận về khả năng hợp tác đầu tư giữa hai đơn vị.
Với mong muốn hợp tác sâu rộng, phát huy ưu thế của mỗi bên để cùng nhau khai thác thị trường.
Biên bản ký kết còn thể hiện nguyện vọng của Sun World trong việc xem.
Xét, đánh giá cơ hội hợp tác đầu tư với GFS cũng như các tiềm năng phát triển của tập đoàn Sun World tại Việt Nam.
Theo biên bản thỏa thuận hợp tác giữa tập đoàn GFS và tập đoàn Sun World.
Hai bên đồng ý thảo luận cụ thể và chi tiết về vấn đề đại lý các loại thiết bị công trình cải tạo đất của Sunworld.
Tại thị trường Việt Nam, đồng thời tiến hành đàm phán về việc xây dựng trung tâm dịch vụ hậu mãi.
Và trung tâm bảo hành của các sản phẩm của Sun World.
Đặc biệt, tập đoàn Sun World đồng ý tiến hành hợp tác đối với những dự án công trình của nhà nước.
Hoặc công trình có quy mô lớn của tập đoàn GFS trong việc cung cấp điều kiện ưu đãi, dịch vụ tốt nhất.
Và sẽ cùng với tập đoàn GFS thực hiện triển khai chung dự án.
Điểm chung giữa tập đoàn GFS và Sun World luôn nhất thể hóa giữa sản xuất, học tập và nghiên cứu.
Bằng việc tập hợp các nhà khoa học, giáo sư hàng đầu trong và ngoài nước, dựa vào sáng tạo mang tính tiên phong.
Lấy sự khác biệt của sản phẩm để tạo bước phát triển đột phá.
Việc kết hợp giữa hai tập đoàn sẽ hứa hẹn việc thúc đẩy phát triển mạnh mẽ của hai bên.
Cũng như sự phát triển chung của hạ tầng Việt Nam, kể cả các tuyến tàu điện ngầm.
Thưa quý vị, trước đây trầm hương là sản vật của các nước Nam Á.
Thế nhưng khoảng hơn 10 năm trở lại đây, chỉ còn Malaysia, Indonesia, Thái Lan và Myanmar có trầm.
Và gần đây thì sản lượng trầm hương ở các nước này thấp hẳn do nguồn khai thác đã gần như cạn kiệt.
Hiện chỉ còn ba nước cung cấp trầm hương cho thị trường thế giới là Việt Nam, Lào và Campuchia.
Trong đó trầm hương Việt Nam được đánh giá là có chất lượng cao nhất.
Theo thống kê sơ bộ của Hội Trầm Hương Việt Nam, từ năm 2010 đến nay.
Các doanh nghiệp kinh doanh trầm tại Việt Nam xuất khẩu sang các nước Trung Đông gần 365 lít tinh dầu trầm một năm.
Giá từ 5.000 đến 15.000 đô la Mỹ một lít.
Các thị trường Trung Quốc, Nhật, Hàn Quốc, Thái Lan khoảng 360 lít một năm, nhang trầm 87.000 kg một năm.
Trong vài năm trở lại đây, nhiều doanh nghiệp trầm đã nỗ lực phát triển các sản phẩm mới.
Như trầm ảnh, trầm cảnh nghệ thuật, hàng thủ công mỹ nghệ hay chuỗi hạt.
Từng bước hoàn chỉnh sản phẩm trầm giá trị cao như chưng cất tinh dầu trầm.
Từ đó tạo ra thế mạnh khác biệt cho sản phẩm trầm hương Việt Nam tại các thị trường lớn trên thế giới.
Theo các chuyên gia, với sự năng động của các doanh nghiệp Việt trong việc đa dạng hóa các sản phẩm từ trầm.
Cùng với sự đón nhận tích cực của các thị trường quốc tế lớn.
Trầm hương sẽ sớm trở thành một thương hiệu mang đậm giá trị văn hóa của Việt Nam.
Bối cảnh này thì tôi nghĩ rằng là rất nhiều nhà có điều kiện. Tuy nhiên ấy, cái mối quan tâm của họ bây giờ là làm thế nào mua được trầm đúng, trầm tự nhiên, trầm xịn.
Để nó đúng với cái giá trị mà họ bỏ ra và đúng những cái kỳ vọng mà họ mong muốn về sức khỏe, về tâm linh.
Để mà có thể chúng ta xuất khẩu trầm hương sang nước ngoài, chúng ta phải thực hiện hai cái mục tiêu. Mục tiêu thứ nhất.
Là chúng ta phải có cái sản phẩm thật tốt. Thứ hai, chúng ta phải xây dựng cái lòng tin với khách hàng.
Tôi nghĩ rằng là sản phẩm tốt này, cộng với lòng tin giữa người mua và người bán.
Thì sẽ tạo một cái lợi.
Thế để cái lĩnh vực trầm hương ở Việt Nam ngày càng được phát triển.
Để phục vụ cho cái sự phát triển chung của nền kinh tế Việt Nam.
Với tiềm năng và giá trị mà cây trầm hương đem lại.
Đặc biệt là trong bối cảnh thị trường tiêu thụ các sản phẩm từ cây gió trầm trên thế giới là rất lớn.
Nhiều chuyên gia nhận định chỉ cần có sản phẩm tốt và cách tiếp thị bài bản.
Chắc chắn là cơ hội để trầm hương Việt Nam tạo dựng được thương hiệu ở nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Trong khi các doanh nghiệp làm cà phê sạch, thương hiệu đang chật vật tìm một chỗ đứng trên thị trường.
Thì sự tràn lan của cà phê không xuất xứ, không nguồn gốc đã làm hỗn loạn thị trường cà phê rang xay.
Làm mất lòng tin của người tiêu dùng.
Việc phát hiện cà phê tẩm nhuộm pin một lần nữa cảnh báo tình trạng mất an toàn thực phẩm đối với cà phê trong nước.
Nếu không sớm chấm dứt tình trạng này thì sẽ khó xây dựng thương hiệu cà phê Việt cả trong nước và xuất khẩu.
Theo khoản 3 điều 5 của Luật An toàn thực phẩm.
Việc sử dụng hóa chất phụ da không nằm trong danh mục có thể xử phạt và tiêu hủy.
Hành động này cũng có thể bị xử phạt từ 1 đến 5 năm tù giam.
Quy chế xử phạt đã có, tuy nhiên lại chưa có một quy chuẩn nào đối với cà phê rang xay để bắt buộc mọi người phải thực hiện.
Điều này dẫn đến việc nhiều trường hợp đang trộn những thứ khác vào cà phê.
Việc phát hiện cà phê tẩm ướp pin này chỉ là một phần nhỏ của tảng băng chìm.
Mà về lâu dài sẽ ảnh hưởng rất lớn đến doanh nghiệp chế biến, sản xuất, xuất khẩu cà phê chân chính.
Các cái ngành hàng đang tập trung để đảm bảo xây dựng cái chất lượng sản phẩm và thương hiệu.
Thì là cũng có một số cái cơ sở vì cái mục đích lợi nhuận ảnh hưởng đến cái chất lượng của cà phê.
Gây ảnh hưởng rất nhiều đến vấn đề sức khỏe của người dân.
Đây là một cái vấn đề là cần phải lên án.
Không những là mất cái thương hiệu của cà phê trên thị trường thế giới.
Còn gây ra một cái chuyện là nó tạo ra một cái tâm lý.
Là rất là lo ngại trước cái thực trạng cái sản phẩm.
Nhiều sản phẩm là không đảm bảo tiêu chuẩn.
Và theo chúng tôi là phải xử nghiêm theo pháp luật để không để tình trạng này xảy ra.
Chỉ khi quy chuẩn được ban hành, công tác kiểm tra mới có cơ sở pháp lý kỹ thuật chặt chẽ.
Để kiểm tra, kiểm soát chất lượng mặt hàng này.
Phải đưa ra một quy trình, quy chuẩn và áp cho những nhà máy đủ điều kiện để rang xay.
Nếu họ không đủ điều kiện và không đủ chuẩn, không đủ quy trình, không đủ là một nhà máy an toàn.
Thực phẩm nhà máy được cấp giấy chứng nhận của cơ quan pháp chế nhà nước thì chúng ta nên dẹp xóa.
Trong lúc công tác thanh kiểm tra về an toàn thực phẩm đang chuyển hướng tập trung vào hậu kiểm.
Để giảm bớt những phiền hà cho doanh nghiệp thì việc hoàn thiện các khung pháp lý.
Kỹ thuật là hết sức cần thiết để việc kiểm tra xử phạt được minh bạch và nghiêm minh.
Đây là nền tảng quan trọng để xây dựng uy tín và thương hiệu.
Ngành cà phê của Việt Nam. Thưa quý vị và các bạn, thị trường chứng khoán Việt Nam tuần qua khá tuyệt vọng với việc.
VN Index tụt dốc nhanh chóng, tụt khỏi mốc kháng cự khá sâu do các nhà đầu tư đã đổ xô bán cổ phiếu.
Vào các phiên giao dịch giữa tuần và dìm tất cả các nỗ lực phục hồi của thị trường trong nước.
Tuy nhiên, ở vùng hỗ trợ này, lực cầu bắt đáy đã chảy mạnh.
Kéo VN Index hồi phục tại phiên giao dịch cuối tuần qua.
Tuần vừa qua, đầu phiên, thị trường cũng có nỗ lực phục hồi.
Nhưng không đi đến đâu, VN Index cố gắng cầm cự và nhích qua được mốc 1.150 điểm trong vài phút.
Rồi tuột dốc nhanh chóng. Các cổ phiếu ngân hàng chính là sức ép lớn nhất cả về điểm số và tâm.
Lý, VN Index đã một lần nữa đánh mất ngưỡng 1.150 điểm trong áp lực bán tăng vọt. Nhà đầu.
Tư đã bán sớm hơn và mạnh tay hơn. Kể từ khi chỉ số đóng cửa trên mức 1.200 điểm, đến nay đã.
Có 5 phiên giảm trong tổng số 7 phiên giao dịch. Điều đó cho thấy áp lực bán ra đã tăng liên tục.
Nhà đầu tư cố gắng thoát hàng liên tục, đẩy nhịp giảm sâu hơn cho tới tận lúc đóng phiên giao dịch. Thị trường chứng khoán tuần vừa qua thì chúng
Ta cũng thấy là trong phiên nó thường có những biến động khá là mạnh với việc lực cầu trong đầu phiên có thể tốt, tuy nhiên thường về cuối phiên thị trường sẽ có sự rung lắc và giảm điểm khá mạnh. Có thể thấy được trong các phiên giao dịch vào cuối tuần, tình thế thị trường khá tuyệt vọng vì.
Áp lực bán tháo tăng lên ồ ạt và kéo dài liên tục trong các phiên giao dịch cuối tuần.
VN Index được kỳ vọng lớn vào mốc 1.130 điểm nhưng hiện tại đã bị xuyên thủng và giảm mạnh 40.
Điểm, giảm 3,86% xuống 1.094,63 điểm. Tại cuối phiên giao dịch ngày 19 tháng 4.
Mốc điểm này đã thấp hơn đỉnh tháng 1 năm 2018. Mặc dù vậy, nhóm cổ phiếu ngân hàng trong tuần qua.
Lại có được sự thu hút quan tâm nhiều hơn của nhà đầu tư, nhưng cũng có nhiều biến động khá bất thường trong tuần.
Riêng nhóm ngân hàng cũng có những cái biến động khá là bất thường khi mà có những phiên thì có giảm điểm.
Các cái chỉ số của ngân hàng giảm điểm khá mạnh, sau đó thì phục hồi với cái triển vọng kinh doanh.
Kết quả kinh doanh của quý 1 đa phần các ngân hàng đã công bố và cái tương lai trong năm 2018 cũng rất là.
Tươi sáng thì đây vẫn là một cái nhóm đỡ cho thị trường trong giai đoạn hiện nay.
Tháo đã đẩy thanh khoản tăng khá mạnh trong các phiên cuối tuần. Tổng giá trị khớp lệnh.
Sàn đạt 3.539,4 tỷ đồng, mức tăng này thực tế tốt hơn vì có cả yếu tố giảm giá cổ phiếu. Tuy vậy,
Một số chuyên gia lại nhận định rằng các nhà đầu tư chưa kỳ vọng mạnh mẽ vào sức bật của VN Index.
Trong thời gian tới.
Có cái sự suy yếu ở một số các cái dòng cổ phiếu vốn hóa lớn và đâu đó cái mức định giá cũng tương đối là cao.
Thế thì tôi nhận thấy thêm nữa là hiện tại thị trường.
Đang có những kỳ hạn 1 tháng, 2 tháng, 3 tháng hay 6 tháng đều có cái kỳ vọng là giao dịch xung quanh.
Mức này có nghĩa rằng là nhà đầu tư về mặt tổng thể chưa kỳ vọng vào cái sức bật mạnh mẽ.
Của index trong thời gian tới.
Lực cầu bắt đáy gia tăng mạnh mẽ khiến các chỉ số đảo chiều tăng điểm trong các phiên giao dịch cuối tuần.
Tính tới 15 h ngày 20 tháng 4, chỉ số VN Index tăng 25,23 điểm.
Tương đương 2,3% lên 1.119,96 điểm.
HN Index tăng 1,52 điểm, tương đương 1,16% lên 132,58 điểm.
Thưa quý vị, những thông tin kinh tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Nhịp sống kinh tế tuần này.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Nhịp sống kinh tế, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Phố Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội. Email phongkinhte.thnd@gmail.com.
số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai mươi sáu nghìn sáu trăm chín mươi năm
Chương trình sẽ được phát mới vào 9 giờ 45 phút Chủ nhật và phát lại trong các khung giờ 9 giờ sáng thứ.
Hai, 15 h 30 phút thứ tư, 10 h 30 phút thứ sáu của tuần kế tiếp.
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv.vn hoặc youtube.com.vn.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.